Với mục tiêu hoàn thành toàn diện các nhiệm vụ kế hoạch năm 2019, GDP quý 1 tăng 6,7.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI của tháng 3 giảm 0,21% so với tháng trước.
CPI bình quân quý 1 năm 2019 tăng 2,63% so với bình quân cùng kỳ năm 2018.
Chúng ta vẫn còn nhiều thách thức trong phát triển.
Đây là nhận định của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 3 năm 2019 diễn ra vào hôm nay.
Tình hình kinh tế xã hội tiếp tục diễn biến tích cực trên các mặt nói chung.
Tổng cầu tăng mạnh tiếp tục là điểm sáng trong bức tranh kinh tế tổng thể.
Tổng mức bán lẻ tăng 12%, khách quốc tế đến Việt Nam tăng trên 7%, doanh nghiệp mới thành lập đạt trên 28,4 nghìn doanh nghiệp.
Tăng 6,2% về số doanh nghiệp và 34,8% về vốn. Trên 15.000 doanh nghiệp hoạt động trở lại.
Thủ tướng đánh giá đây là điều đáng mừng, cho thấy môi trường kinh doanh tiếp tục được cải thiện.
Các nhà đầu tư trong nước và thế giới.
Tiếp tục được đánh giá cao. Thủ tướng tuyên dương Bộ Công an đã triệt phá hàng tấn ma túy.
Mang lại sự hạnh phúc, bình yên cho nhiều gia đình và người dân.
Thủ tướng lưu ý tăng trưởng quý I tuy đạt khá cao nhưng vẫn thấp hơn năm 2017.
Do vậy, điều quan trọng nhất là phải đảm bảo mục tiêu tăng trưởng kinh tế trong toàn năm.
Thủ tướng cũng chỉ ra một số tồn tại bất cập trong quý I vừa rồi, đó là vốn đầu tư công đạt thấp.
Trong đó vốn nhà nước chỉ đạt 14,7% kế hoạch.
Không giải ngân được thì nó có thể tăng trưởng các công trình không gì.
Chúng ta kiên quyết không chấp nhận được thực tế này.
Tôi yêu cầu với Bộ trưởng Bộ Đầu tư, các bộ ngành giải trình rõ và phải có biện pháp mạnh.
Trong vấn đề đầu vốn đầu công, đầu tư công thực hiện giải ngân.
Ngay trong cái tháng 4 này.
Thủ tướng nêu rõ khu vực công nghiệp tăng chậm, tín dụng tăng thấp, thực thi luật gặp nhiều khó khăn.
Tác động nhiều đến đầu tư.
Nhất là các dự án mới. Vì điều rất quan trọng vướng mắc hiện nay là việc.

Chủ trương cho rõ hơn. Tôi đã đề nghị anh Trịnh Đình Dũng sẽ tập trung xử lý vấn đề này. Mà cái phản ánh vấn đề chúng ta tiên lượng được hết. Bộ Đầu tư phải gắn trách nhiệm và đề xuất cái giải pháp.
Thủ tướng yêu cầu tại phiên họp, các báo cáo và thảo luận để đưa ra được nguyên nhân và có hướng khắc phục.
Nhằm đạt được kế hoạch đề ra trong năm 2019, đặc biệt phải thúc đẩy phát triển mạnh mẽ trong quý 2.
Để không mất đà trong các quý tiếp theo.